Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt nhóm đại biểu trẻ nhân kỳ họp thứ 7.
Quốc hội khóa 14, cùng dự có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Nhóm đại biểu trẻ có 131 thành viên, được thành lập vào ngày 9 tháng 11 năm 2000.
Theo nghị quyết số 299 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đây là những đại biểu Quốc hội có độ tuổi từ 45 trở xuống.
Chủ tịch nhóm là đồng chí Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Với tư cách là đại biểu nhân dân, qua 7 kỳ họp Quốc hội, các đại biểu trẻ rất tích cực tham gia các hoạt động.
Tại mỗi đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, thành phố, hoạt động tại Hội đồng dân tộc và các ủy ban của Quốc hội.
Mà đại biểu là thành viên cũng như tham gia vào các hoạt động chung tại nghị trường Quốc hội.
Tại Diễn đàn Nghị sĩ trẻ thế giới, một cơ chế hoạt động định kỳ tại mỗi kỳ họp của Hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới.
Đại diện đại biểu Quốc hội trẻ Việt Nam đã tham dự các phiên họp và có nhiều đóng góp xây dựng cho diễn đàn.
Phát biểu tại buổi gặp, Thủ tướng bày tỏ vui mừng khi gặp nhóm đại biểu trẻ và nhất là trong đó có 45% số đại biểu là nữ.
Thủ tướng nhấn mạnh đây là môi trường tốt để các đại biểu trẻ phát triển.
thủ tướng nhấn mạnh đây là môi trường tốt để các đại biểu trẻ phát triển
Thủ tướng nêu rõ, giới trẻ cần có khát vọng để xây dựng đất nước phát triển, cần phải có khát vọng, ý chí phấn đấu vươn lên mạnh mẽ.
Thế hệ lãnh đạo đặt niềm tin vào các đại biểu trẻ.
Thủ tướng cũng nêu lên những kết quả tích cực đã đạt được trong những tháng đầu năm, đời sống nhân dân được cải thiện.
Trong kết quả này có sự đóng góp của thế hệ trẻ, đặc biệt là của nhóm đại biểu trẻ.
Thủ tướng lưu ý trong giai đoạn hiện nay vẫn còn nhiều khó khăn, do vậy thế hệ trẻ cần có sự chuẩn bị.
Không được chủ quan, phấn đấu để vượt qua khó khăn, ứng dụng công nghệ khoa học, tránh tụt hậu.
thủ tướng lưu ý trong giai đoạn hiện nay vẫn còn nhiều khó khăn do vậy thế hệ trẻ cần có sự chuẩn bị
Nhân lực cũng cần được nâng lên, đáp ứng đổi mới sáng tạo hiện nay. Hạ tầng công nghệ phải đáp ứng được ứng dụng công nghệ khoa học và quan trọng nhất là phải phát huy được tiềm năng của người Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn các đại biểu trẻ cần phát huy vai trò của mình tại chính địa phương.
Thủ tướng nhắn nhủ, muốn thành công thì làm gì cũng phải nhiệt huyết.
Thủ tướng mong muốn những đại biểu trẻ ngồi đây phải làm hết mình vì sự phát triển của đất nước.
Thủ tướng cũng yêu cầu cần phải quan tâm tạo điều kiện cho các cán bộ nữ phát triển xây dựng đất nước vững mạnh.